Bên cạnh đó, chính quyền địa phương cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp kết nối các hộ nông dân, hợp tác xã trong thực hiện xuất khẩu nông sản.
Đồng thời cử đoàn công tác tham gia cùng đoàn của tỉnh sang nước ngoài tìm kiếm thị trường, đẩy mạnh xúc tiến xuất khẩu nông sản.
Hiện nay thì huyện đã tập trung thực hiện chỉ đạo của Ủy ban tỉnh thì đã tập trung phối hợp với các sở ban ngành của tỉnh trong việc quảng bá xúc tiến thương mại. Và
Hiện nay thì các sản phẩm nông nghiệp của hai hợp tác xã này thì đã được siêu thị Big C cũng như là các hệ thống siêu thị của Vincom đã chấp thuận và đưa hàng sản phẩm nông nghiệp của hai hợp tác xã này vào bán tại các siêu thị này.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp với các sở ban ngành của tỉnh để tập trung quảng bá xúc tiến thương mại tại Bằng Tường Trung Quốc cũng như là khu triển lãm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhãn chuẩn bị được cái việc xuất khẩu đi sang Trung Quốc vào các Big C, vào các siêu thị thì tôi cảm thấy là rất phấn khởi.
Đã có cái đầu ra bao tiêu của nhà nước, tôi không phải lo gì những cái vấn đề phải đi bán lẻ trôi nổi ngoài thị trường nữa. Để đáp ứng được sản lượng cũng như tạo ra những sản phẩm mang tính chất hàng hóa theo nhu cầu của thị trường, huyện Mường La cũng khuyến khích và vận động nhân dân liên kết thành lập các hợp tác xã để tiến hành trồng trên diện tích lớn với quy mô tập trung.
Các hợp tác xã ra đời không chỉ giảm gánh nặng cho các hộ sản xuất nhỏ lẻ.
Trong việc tìm kiếm đầu ra mà còn tạo thuận lợi trong hướng dẫn, theo dõi quy trình kỹ thuật đạt tiêu chuẩn theo quy định. Các hộ và thành mấy các hợp xã để tự tạo các mối liên kết giữa đầu vào các hợp tác xã và đầu vào các hộ dân và làm sao cái giảm giá thành và nó phù hợp hiệu quả. Thứ hai là cũng có lo được cái phần đầu ra cho các hợp tác xã, cho các hộ dân. Việc thành lập hợp tác xã này là quá trình là của nhà nước.
Thì cũng là đi vào cây chuỗi để bao tiêu sản phẩm cho các hợp tác xã, các thành viên làm ra các sản phẩm có bao tiêu đầu ra cho các hợp tác xã là mình yên tâm về những cái sản phẩm của hợp tác xã làm ra. Tín hiệu tích cực bước đầu từ kết quả xuất khẩu nông sản là minh chứng về những bước tiến mới trong tư duy lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế nông nghiệp của các cấp ủy chính quyền huyện Mường La.
Không còn quanh quẩn ở việc nuôi con gì, trồng cây gì mà đi sâu vào việc tạo dựng những sản phẩm chất lượng ngang tầm quốc tế để xuất khẩu.
Nâng cao giá trị nông sản, tăng thu nhập cho nông dân.
Để phát triển bền vững.